Gây nhiễu loạn xã hội, ảnh hưởng đến an ninh trật tự. Tuy nhiên, thực tế các vụ vỡ biêu hụi cho thấy người dân không tuân thủ các quy định của pháp luật khi tham gia hoạt động góp vốn dưới hình thức biêu hụi.
Chỉ tính riêng trong năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã điều tra, xử lý 34 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra trên địa bàn.
Trong đó có 9 vụ liên quan đến biêu hụi.
Khi vỡ hụi, việc thu hồi phần vốn đã góp của các hụi viên gặp rất nhiều khó khăn.
Không thể thu hồi hoặc chỉ thu hồi được một phần nhỏ số vốn đã góp.
Tội phạm xảy ra nó có hai nguyên nhân, nhiều nguyên nhân, trong đó có hai nguyên nhân chính sau.
Đối tượng sử dụng nhiều phương thức, thủ đoạn tinh vi, xây dựng niềm tin ban đầu.
Về người bị hại, một số người thiếu kiến thức về pháp luật đã tạo điều kiện thuận lợi cho tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chơi hụi là một hình thức tín dụng dân gian từ lâu trong cộng đồng người Việt Nam.
Ban đầu, nó là một hình thức góp vốn có ý nghĩa nhân văn, thể hiện tinh thần tương trợ nhau trong cộng đồng.
Tuy nhiên, theo thời gian, việc chơi hụi ở một số nơi nó đã biến tướng mà nhiều người lợi dụng để lừa đảo.
Dễ thấy nhất là việc mua bán hụi chết và đặt lãi cao để tranh hốt hụi trước rồi bỏ trốn.
Còn các chủ hụi thì đặt tâm lý.
Con hụi nào cũng hàm lãi cao để huy động và chiếm dụng vốn.
Không loại trừ trường hợp chủ hụi ngay từ khi mở hụi đã có ý đồ lừa đảo.
Họ dùng mánh khóe phô trương vật chất khiến những người chơi cứ tưởng họ là người giàu có.
Các chủ hụi này lúc đầu thường chung chi sòng phẳng lãi cao để kích thích lòng tham của người chơi hụi.
Thực chất là lấy tiền của người trước trả cho người tham gia sau.
Đến khi các con hụi tham gia chơi nhiều thì chủ hụi vơ vét thật nhiều tiền.
Rồi bỏ trốn.

những lời tuyên vỡ hụi như tiếng xét đánh vào đầu người dân
Những lời tuyên vỡ hụi như tiếng sét đánh vào đầu người dân.
Trong sự bế tắc.
Ngoài sự hành xử tự phát thì có số người cũng tin tưởng vào pháp luật.
Nhưng hoạt động này thường không được kiểm tra, giám sát chặt chẽ.
Các vụ giật hụi, vỡ hụi liên tiếp xảy ra khi chủ hụi ôm tiền bỏ trốn.
Khiến nhiều vùng quê nghèo vốn yên bình bỗng rơi vào cảnh lao đao.
Để xử lý ở góc độ hình sự mà liên quan đến những cái giao dịch dân sự.
Theo cái kiểu hình thức mà chơi hụi họ như thế này.
Thì chúng ta có thể xử lý ở về hai cái hành vi, hoặc là hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hoặc là hành vi lạm dụng chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên dù là xử lý về lừa đảo, về tội lừa đảo hay là tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Thì các cái cơ quan chức năng cũng cần phải làm rõ được cái mục đích chiếm đoạt tài sản.
Tình trạng chơi hụi đang có màu sắc đỏ đen.
Với những gì đang diễn ra như thế này, các chuyên gia cho rằng.
Hụi đang ngày càng biến tướng tinh vi.
Các vụ vỡ hụi hầu như cùng chung một kịch bản.
Là lập danh sách ảo, gom tiền, tẩu tán tài sản rồi tuyên bố vỡ hụi.
Trong khi đó, người chơi lại hoàn toàn vô tư không biết.
Gia đình chúng tôi nó có nợ.
Lần thì chúng tôi không thể để một lúc mà chúng tôi giả được.
Thành ra chúng tôi phải vào họ để tích góp vào để lấy một cái cục tiền vài chục triệu để trả nợ.
Thế nhưng mà đến khi mà vào cứ mỗi tháng 2 triệu, tôi vào cho 17 tháng là 34.
Triệu là đến lúc mà vỡ nợ ra là thôi, cô ấy chẳng trả tôi đồng nào nữa.
Cơ quan điều tra cũng khuyến cáo các cơ quan chức năng, tổ chức, đoàn thể, xã hội.
Cũng tăng cường phổ biến kiến thức cho người dân.
Nhận thức được những thủ đoạn của tội phạm lừa đảo để tránh mình trở thành người bị hại.
Đồng thời vận động quần chúng kịp thời tố giác tội phạm.
Đây là một giải pháp hữu hiệu để ngăn chặn, phòng ngừa, đấu tranh xử lý tội phạm này.
để tránh tình trạng của tàu phạm
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, nhất là với những hình thức góp vốn biêu hụi.
Người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Đặc biệt là cần nắm và tuân thủ các quy định pháp luật trong tất cả các giao dịch liên quan đến tài sản.